Lợi dụng sự chênh lệch giá thịt lợn trong nước so với nước bạn Lào và Thái Lan.
Nhiều thương lái đã tìm cách nhập lậu lợn từ nước ngoài qua các đường tiểu ngạch ở các cửa khẩu.
Vùng giáp danh để tiêu thụ kiếm lời.
Công tác kiểm soát ngăn chặn lợn thẩm lậu đang gặp nhiều khó khăn do địa hình biên giới phức tạp.
Đối tượng vận chuyển lợn dùng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Trị.
Trên tuyến biên giới Việt Nam Lào đoạn qua tỉnh Quảng Trị.
Các đối tượng buôn lậu lợn thường tập kết lợn với số lượng lớn từ phía bên kia biên giới.
Dọc tuyến sông Sepol, sau đó lợi dụng khi lực lượng chức năng mất cảnh giác.
Hoặc đêm tối để chia nhỏ và vận chuyển lợn vào nước ta.
Từ đầu năm cho đến nay, tại khu vực cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hàng chục vụ buôn lậu lợn với số lượng từ vài chục đến cả trăm con mỗi chuyến.
từ đầu năm cho đến nay tại khu vực cửa khẩu quốc tế lao bảo tỉnh quảng trị
tỉnh quảng trị lực lượng chức năng mất cảnh giác hoặc đêm tối để chia nhỏ và vận chuyển lợn vào nước ta